Mặc dù còn ít ngày nữa thì mới đến lễ Noel, nhưng trong những ngày này.
Không khí Giáng sinh đã tràn ngập khắp các phố phường, các cửa hàng, khu vui chơi ở thành phố Hà Nội.
Mời quý vị cùng nhóm phóng viên của chúng tôi hòa vào không khí đón Giáng sinh nhộn nhịp.
Tại thủ đô trong những ngày cuối cùng của năm 2015.
Tại các khu vực trung tâm thành phố, không khí Giáng sinh đã tràn về với khung cảnh tuyệt đẹp.
Khi nhà thờ lớn, các trung tâm thương mại, các tòa nhà, đường phố.
Được trang hoàng rực rỡ với những cây thông Noel, những chùm đèn lấp lánh.
Những tuyến phố chuyên về quà tặng Noel như Lương Văn Can, Hàng Mã, Hàng Ngang, Hàng Đào.
Cũng đã thay áo mới chào đón dịp Giáng sinh với những trang phục ông già Noel.
Những phụ kiện trang trí trong mùa Giáng sinh như ngôi sao, giải kim tuyến nhiều màu.
Bít tất, chuông với nhiều mẫu mã đẹp, bắt mắt, đủ màu sắc, chất liệu.
Năm nào nhà anh cũng đi Noel hết, mà đi trước khoảng tầm.
10 ngày, nhưng mà mọi năm thì nó đông hơn năm nay, năm nay thì nó hơi vắng.
Nếu mà so với năm ngoái thì năm nay có vẻ vắng hơn một ít, chắc là do kinh tế gì đấy.
Đồ đạc thì năm nay rất là đẹp.
Mẫu mã mấy chất lượng thì nó cũng như thế thôi, nói chung là nó cũng đều chung chung các cái.
Thực ra thì kể cả các cái vòng nguyệt quế hay gì thì năm nay nó cũng có đa dạng hơn, nhiều hơn.
Mọi năm người mua sớm mà mua cũng nhiều hơn so với năm nay.
Còn năm nay thì không biết được những ngày cuối thì như nào, nhưng mà từ đầu vụ đến giờ thì chỉ là bình thường thôi, ít hơn so với mọi năm.
Tôi thật sự ấn tượng với không khí của ngày Giáng sinh tại Hà Nội. Những món đồ lấp lánh, những bộ quần áo ông già Noel, tất cả thật tuyệt vời.
Nó khiến cho tôi nhớ đến ngày lễ Giáng sinh ở đất nước mình.
Đã từ lâu, ngày lễ Giáng sinh không còn chỉ dành riêng cho những người theo đạo Thiên Chúa mà đã trở thành ngày vui chung, là dịp để mọi người được vui chơi, nơi chia sẻ yêu thương bên những người thân của mình.
Trong những ngày thời tiết Hà Nội trở lạnh, người ta càng cảm nhận rõ hơn không khí Giáng sinh đang đến rất gần.
Hơi lạnh cũng khiến cho những cái nắm tay chặt hơn và nụ cười cũng trở nên ấm áp hơn.